Và mở đầu bản tin sẽ là thông tin về vụ án con gái giết cha bằng thuốc độc cyanur đang gây xôn xao dư luận.
Nghi can chính là Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, trú tại phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 kg chất độc cyanur sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp là bố của Linh đã lấy một chai nước để uống và tử vong sau đó.
Cho đến sáng ngày hôm sau biết bố đã tử vong, Linh kéo thi thể của ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai động cơ dẫn đến việc giết cha ruột vì bản thân thường xuyên bị cha chửi mắng trong thời gian dài.
Hơn nữa cha còn đối xử không tốt với cả mẹ của Linh.